Nhìn lại 10 năm thực hiện việc điều chỉnh địa giới hành chính thủ đô Hà Nội.
Năm 2008, thủ đô Hà Nội đã được mở rộng để có một không gian đủ lớn.
Phát triển trở thành thủ đô với các ưu thế và tiềm năng.
Đáp ứng mọi yêu cầu về đất đai, dân số và các cơ sở hạ tầng chủ yếu.
Trải qua thời gian 10 năm hợp nhất, nhiều huyện ngoại thành Hà Nội.
Đã có những chuyển biến rõ rệt về kinh tế xã hội.
Xã Yên Bình là một trong bốn xã của huyện Thạch Thất.
Vốn được tách ra từ huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Trước năm 2008, có thôn ở đây thậm chí không có điện.
Thế nhưng từ khi sắp nhập về Hà Nội, hệ thống điện đã được đầu tư.
Đáp ứng nhu cầu chiếu sáng và phục vụ sản xuất kinh doanh của nhân dân.
Ngoài ra, nhiều công trình đường giao thông, trường học, cơ sở y tế cũng được xây dựng đồng bộ. Chúng tôi ở Hòa Bình thì là đường điện là nó cũng không được như bây giờ, bởi vì ngày xưa là đường điện nó cũng không rải về các cột.
Các nhánh vào người dân. Nhưng mà bây giờ thì là các cột điện là nó cũng đã cắm và rải vào người dân, là cũng tương đối là cũng tạo ánh sáng cho người dân.
Để cho người dân sử dụng hàng ngày cho nó được thuận tiện và được sáng cho bà con.
Về kinh tế thì thu nhập bình quân đầu người năm 2007 chỉ đạt có 9 triệu đồng người trên năm.
Thì đến năm 2017 đã đạt là 42 triệu đầu người trên năm.
Một loạt các công trình về điện.
Đường, trường, hệ thống giao thông thủy lợi, mương bai, trụ sở, rồi nhà văn hóa trung tâm.
Được đầu tư xây dựng mới hoàn toàn.
Trong 10 năm qua, tổng mức toàn xã hội đầu tư của Hà Nội vào nông thôn khoảng 43.400 tỷ đồng.
Nhờ đó, kết cấu hạ tầng giao thông, thủy lợi, trường học, bệnh viện, trạm y tế của các huyện ngoại thành được chuẩn hóa.
Đường xá mở mang, giao thông thuận tiện đã thúc đẩy người dân vay vốn phát triển kinh tế.
Mở rộng diện tích, canh tác theo hướng chuyên canh.
Gia đình ông Tạ Đức Tài là một trong những mô hình trồng hoa hồng thế được đầu tư hiệu quả tại xã Mê Linh, huyện Mê Linh.
Từ hộ dân trồng hoa với diện tích nhỏ, được định hướng hỗ trợ về giống và vốn.
Gia đình ông đã đổi ruộng, mở rộng diện tích canh tác thành hơn 6.000 m hai để trồng hoa hồng ngoại. Trước kia thì gia đình trồng hoa cắt cành thì mỗi một năm mà hạch toán chi phí.
Từ ngày chuyển đổi sang được cái mô hình cây hoa thế, hoa chậu, chi dâu này thì nó có phần nó cải thiện cho gia đình hơn rất nhiều.
Theo thống kê 10 năm qua, ngành nông nghiệp của thủ đô có tốc độ tăng trưởng bình quân là gần 3% một năm.
Đặc biệt, Hà Nội có 4 huyện đã về đích nông thôn mới.
Dựng nông thôn mới đem lại những cái cuộc sống và đem lại cái nâng cao đời sống cho người dân. Việc đầu tư về cơ sở hạ tầng, nhất là các cái.
Hạ tầng về nông thôn để phục vụ cho việc giao thông, rồi phục vụ cho phát triển kinh tế đã được đầu tư rất nhiều. Không gian kinh tế được mở rộng, không chỉ có nông nghiệp phát triển, nhiều khu công nghiệp cũng hình thành và đi vào hoạt động ổn định. Đây là hình ảnh các khu công nghiệp của huyện Thạch Thất và huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội. Trước đây khi chưa về Hà Nội, đây chỉ là bãi đất.
Trống dọc hai bên đường đại lộ Thăng Long.
Đến nay, nhiều doanh nghiệp có các sản phẩm công nghiệp chủ lực.
Nằm trong top 500 doanh nghiệp lớn nhất nước.
Hiện nay chúng tôi đang triển khai đồng bộ là 7 cái cụm công nghiệp với diện tích là gần 200 hecta.
Để thu hút là khoảng 1.300 doanh nghiệp tham gia có mặt bằng sản xuất.
Bên cạnh đó để tạo những điều kiện cho các hộ sản xuất kinh doanh sản xuất.
Ở những cái sản phẩm làng nghề để cạnh tranh được trong và ngoài nước.
Trong thời gian tới, các địa bàn chủ lực phát triển kinh tế công nghiệp.
Tiểu thủ công nghiệp của Hà Nội sẽ tiếp tục được thành phố chỉ đạo.
Để có phương án thu hút các dự án của nước ngoài và trong nước đầu tư nhiều hơn.
Hà Nội đang nằm trong một cái vùng phát triển năng động nhất, mạnh mẽ nhất.
Trong cả cái vùng của Việt Nam cũng như là cái vùng châu Á Thái Bình Dương.
Thì đây chính là đã là một vùng phát triển nhanh.
Thì đấy chính là cái cơ hội để tạo ra được rất nhiều những cái cơ hội đầu tư, cơ hội việc làm.
Những thay đổi tích cực trong phát triển kinh tế xã hội của các huyện ngoại thành Hà Nội.
Là minh chứng rõ nhất cho sự đúng đắn khi quyết định sáp nhập địa giới hành chính thủ đô trong 10 năm qua.